Thông tin từ Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ.
Mới đây, bệnh viện đã phẫu thuật thành công cho một nam bệnh nhân 20 tuổi.
Suýt liệt tứ chi sau tai nạn giao thông nghiêm trọng nhờ kỹ thuật thay thân đốt sống nhân tạo hiện đại.
Cụ thể, bệnh nhân tên là LVX, 20 tuổi, trú tại Nậm Nhùn, Lai Châu.
Nhập viện trong tình trạng đau đớn, vận động cột sống cổ hạn chế, tê bì.
Liệt hai tay với cơ lực chỉ còn 1/5, liệt hai chi dưới và loét vùng cùng cụt.
Sau một tháng điều trị tại bệnh viện địa phương nhưng không có tiến triển.
Bệnh nhân được chuyển đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ.
Tại đây, sau thăm khám và thực hiện các xét nghiệm cần thiết.
Các bác sĩ khoa ngoại thần kinh chẩn đoán bệnh nhân bị vỡ phức tạp.
Xẹp thân đốt sống cổ C5, C6, vỡ cung sau hai bên C5 và cung sau bên phải C6.
Trượt độ 1 đốt sống C5 ra sau gây hẹp đốt sống, chèn ép tủy cổ.
Nhận định đây là trường hợp chấn thương phức tạp.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Văn Sơn, Phó giám đốc phụ trách khối ngoại của bệnh viện.
Cùng ekip khoa ngoại thần kinh đã hội chẩn và quyết định phẫu thuật thay đốt sống thân C5.
Bằng lồng titanium để giải chèn ép, cố định và hàn xương liên thân đốt cột sống cổ lối trước.
Các phẫu thuật diễn ra trong hơn 2 giờ đã thành công tốt đẹp.
Đốt sống nhân tạo tương thích với cơ thể bệnh nhân.
Kết quả chụp X quang sau mổ cho thấy hình ảnh nắn chỉnh ổ gãy tốt.
Sau hơn 20 ngày điều trị, sức khỏe bệnh nhân đã hồi phục tốt, vận động tay cải thiện rõ rệt.
Cơ lực tăng từ 1/5 trước mổ lên 4/5 và đã có thể co duỗi được hai chân.
Bệnh nhân sẽ tiếp tục được tập phục hồi chức năng để cải thiện vận động hơn nữa.
Theo bác sĩ chuyên khoa 2 Hà Xuân Tài, phụ trách khoa ngoại thần kinh.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ, phương pháp thay thân đốt sống nhân tạo.
Và cố định cột sống cổ lối trước là kỹ thuật hiện đại, đòi hỏi tay nghề cao của đội ngũ y bác sĩ.
Phương pháp này được áp dụng thường quy tại bệnh viện trong nhiều năm qua.
Và đang mang lại kết quả điều trị rất tốt cho nhiều bệnh nhân bị thoái hóa cột sống.
Gây xẹp đốt sống, chấn thương vỡ nát đốt sống, giúp giải quyết dứt điểm những cơn đau dai dẳng.
Tránh nguy cơ bại liệt và nâng cao chất lượng cuộc sống cho người bệnh.
Đốt sống nhân tạo bằng titan là một thành tựu của thế giới trong lĩnh vực phẫu thuật cột sống.
Trước đây, để thay thế đốt sống bị nát vụn, các bác sĩ sẽ lấy xương mác.
Xương sườn của chính bệnh nhân để thay thế vào, sau đó tiến bộ hơn thì có thêm lồng titan bọc ngoài.
Trong khi đó, đốt sống nhân tạo gần giống như đốt sống bình thường.
Có các góc nghiêng phù hợp, có thể điều chỉnh chiều cao cho giống với các đốt sống khác.
Sau ca mổ, bệnh nhân sẽ được đeo đai để hỗ trợ thời gian đầu. Sau.
6 tháng bỏ đai, bệnh nhân có thể đi lại như bình thường.
Đốt sống nhân tạo này tương thích với cơ thể người, chắc chắn vì thế có thể tồn tại lâu dài.
Ngoài ra, đường mổ này cũng giúp lấy toàn bộ thân đốt sống đã bị vỡ vụn, tránh biến chứng chọc vào cột sống.